Để ứng phó với tình trạng quá tải trong giờ cao điểm của khách bay nước ngoài tại nhà ga T2.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ áp dụng thử nghiệm phương án điều chỉnh luồng tuyến phục vụ hành khách.
Bắt đầu từ ngày 15 đến ngày 25 tháng 1.
Cảng sẽ bố trí lực lượng an ninh để kiểm soát phân tách hành khách và người đưa tiễn.
Ngay tại hai cửa D1 và D2 ra vào khu vực làm thủ tục tại tầng 3, nhà ga hành khách T2.
Chỉ có hành khách đi máy bay, nhân viên nội bộ và các đối tượng được cấp phép của các cơ quan có thẩm quyền.
Mới được vào khu vực làm thủ tục hàng không. Người nhà đi tiễn hành khách không được vào khu vực này.
Thời gian thử nghiệm trước mắt áp dụng trong hai khung giờ cao điểm.
Từ 9 đến 11 giờ và từ 20 h 30 đến 23 giờ từ ngày 15 đến ngày 25 tháng 1.
Sau thời gian thử nghiệm, căn cứ vào tình hình thực tế, cảng sẽ linh hoạt triển khai phương án.
Trong các ngày khung giờ cao điểm phục vụ Tết Nguyên đán, áp dụng đến hết ngày 28 tháng 2.